vừa qua chủ đầu tư đã xâm phạm nghiêm trọng quyền an sinh của cư dân tòa nhà của chúng tôi
trong đó bằng việc chủ đầu tư đã cắt nước bất hợp pháp của hai căn hộ mười một bốn và mười hai b năm
Tôi. Trong đó bằng cái việc là chủ đầu tư đã cắt nước bất hợp pháp của hai căn hộ 1104 và 12B05. Đấy, cái việc mà chủ đầu tư.
Không phải là đơn vị quản lý vận hành hợp pháp ở tòa nhà nhưng lại chiếm giữ cái công tác quản lý vận hành ở tòa nhà bất hợp pháp.
Và lại cắt nước bất hợp pháp của cư dân, dẫn đến cư dân chúng tôi ảnh hưởng nghiêm trọng đến cái đời sống sinh hoạt của cư dân chúng tôi.
Ống bơm cứu hỏa hay là máy phát điện dự phòng thì đều không hoạt động. Đấy.
Chúng tôi cũng kiến nghị là hệ thống hút khói của hành lang hay là hút khói tầng hầm phải được kiểm tra lại.
Vì chúng tôi bằng những cái thực chứng, chúng tôi thấy là nó hoạt động chưa được đúng cái thiết kế được thẩm duyệt.
Đấy thì chủ đầu tư lại cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã ra yêu cầu là phải khắc phục ngay những cái mà không hoạt động đó.
Cư dân chung cư Skitech và Gold Complex 430 Cầu Am, Vạn Phúc, Hà Đông cũng bị mất nước, cắt điện, cắt thang máy.
Hiện tại, chung cư Gold Complex chỉ có 2 trong số 5 thang máy hoạt động, số thang còn lại bị khóa.
Khiến cho việc đi lại rất bất tiện.
Hơn thế, cư dân phải sống trong môi trường ô nhiễm vì dịch vụ thu gom rác hoạt động cầm chừng, thậm chí có lúc dừng hoạt động.
Cuộc sống với những cư dân ở đây vào lúc này thực sự rất khó khăn.
Một tháng nay thì về cái chuyện điện ấy thì ở bên quản lý vận hành của TNS ấy đã thường xuyên cắt điện của cư dân.
Rất nhiều hành lang là tối om, coi như là đi về là không biết đường mà mở khóa nữa.
Rất ảnh hưởng đến cái việc đi vào cầu thang và đi vào nhà không thấy cái gì hết.
Cái thứ hai để nói về điện đó là điện chiếu sáng đã vậy.
Điện các cái thông gió của hành lang và thông gió của cầu thang là không có.
Không có, cho nên trong cầu thang nó tận tới 40 41 độ.
Còn ở ngoài thì thông gió không có.
Và chính tôi cũng nhiều lần là đi về mà choáng như kiểu say nắng ấy.
Nước ở đây là nguồn gốc là rất là bẩn rồi, nhưng mà đợt vừa rồi thì ở bên TNS ấy, là nó mang cắt hết.
Nhiều nhà lắm, cắt nước rất nhiều nhà.
Theo phản ánh của người dân, chủ đầu tư của trung cư Goldseal Complex Hà Đông là công ty cổ phần bất động sản Hanovit.
Không thống nhất được với cư dân một mức phí dịch vụ cụ thể mà áp đặt rất mập mờ dưới hình thức tạm thu.
Năm 2018 là 7.700 đồng một mét vuông một tháng.
Năm 2019 là 6.600 đồng một mét vuông một tháng.
Theo quy định, công ty Hanovit phải tiến hành họp thống nhất với cư dân.
Minh bạch trong việc tính toán để đưa ra mức phí được đồng thuận.
Nhưng việc tiến hành theo quy định này không được thực hiện.
Cùng với đó, chủ đầu tư đến nay chưa bàn giao dứt điểm 2% kinh phí bảo trì cho ban quản trị theo quy định của pháp luật.
Điều này khiến cư dân bức xúc.
Thế mà bọn tôi khi mà mua nhà ở thì tôi không quan tâm nhiều đến dịch vụ lắm đâu.
Vấn đề là gì? Vấn đề là phí nó phù hợp.
Thì là chúng tôi đồng ý là phải dùng người giả thôi.
Bản thân tôi thì dù rằng là tôi chưa.
Nhất trí cái phí mà bên quản lý cũ đưa ra.
Như nhà tôi cũng như một số gia đình khác họ vẫn đóng bình thường.
rất nhiều gia đình đấy cũng đóng bình thường
Dù rằng là không thỏa mãn, không đồng ý.
Thì đấy, nhưng vẫn tạm thời vẫn đóng.
Mà chúng tôi đóng phí bình thường mà không bỏ một tháng là cả như vẫn phải sống chung một cái bối cảnh như thế.
Nên có những ý kiến này nọ nói là do không có phí, tôi nghĩ là nó không phải là ý kiến thỏa đáng.
Vấn đề nó nằm ở đâu đấy thì tôi không biết được.
Trên đây chỉ là hai trong số nhiều câu chuyện xoay quanh vấn đề chung cư trên cả nước.
Có thể thấy một thực tế đáng buồn là hiện nay nhiều chủ đầu tư tỏ ra thiếu thiện chí với cư dân khi giải quyết mâu thuẫn.
Bằng cách cắt điện, cắt nước và nhiều dịch vụ đi kèm.
Chính những hành động này đã đẩy mâu thuẫn lên cao, căng thẳng và rất khó giải quyết.
Thưa quý vị, tại Hà Nội hiện nay, trong số gần 750 tòa chung cư thương mại.
Thì có đến 130 chung cư có tranh chấp, khiếu kiện và tiềm ẩn rất nhiều phức tạp.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện có 935 chung cư cao tầng thì cũng có tới hơn 100 chung cư đang có bất đồng.
Tranh chấp ở các mức độ khác nhau, trong đó có gần 10 chung cư có tranh chấp rất gay gắt.
Tính trung bình, cứ 10 chung cư ở thành phố thì có một chung cư đang xảy ra tranh chấp, xung đột.
Vậy cách nào để hóa giải thực trạng này đang là vấn đề nóng được dư luận hết sức quan tâm.
Các tranh chấp xảy ra ở chung cư trên cả nước một phần do chủ đầu tư chỉ chú trọng đến việc thu lợi nhuận.
Từ việc bán căn hộ mà chưa quan tâm đến nghĩa vụ sau bán hàng.
Ở một góc nhìn khác là do khung pháp lý điều chỉnh về vấn đề này chưa được hoàn thiện.
Để theo kịp tốc độ phát triển của loại hình nhà chung cư như hiện nay.
Trong trường hợp mà người dân thấy rằng cái quyền lợi của mình có sự xâm phạm hoặc là có sự tranh chấp về cái phí quản lý.
Thì người dân có quyền yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp tỉnh, thành phố để giải quyết.
Trong trường hợp không đồng ý với quyết định giải quyết của Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp tỉnh, thành phố thì người dân có quyền khởi kiện ra Tòa án nhân dân có thẩm quyền.
Để có thể giải quyết theo quy định của pháp luật.
Trước các khiếu kiện xảy ra tại nhiều trung cư, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành chỉ thị số 29 CTTG.
Về việc tăng cường hiệu lực quản lý nhà nước đối với công tác quản lý, vận hành, sử dụng nhà chung cư.
Với mục tiêu bảo đảm quá trình quản lý, hạn chế các tranh chấp về kinh tế cũng như các vấn đề khiếu kiện khác.
Về phí dịch vụ mà chủ đầu tư muốn thu lại thì mong muốn là chủ đầu tư với cả đơn vị vận hành của chủ đầu tư.
Gặp người dân nói rõ quan điểm.
Tranh thủ lợi ích. Do vậy, để hạn chế tranh chấp chung cư, rất cần sự nỗ lực đóng góp của các chủ thể có liên quan. Bản tin kinh tế và tiêu dùng đến đây cũng xin được tạm dừng. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.